Trong những ngày gần đây, thị trường thịt lợn tại nước ta đang có dấu hiệu nhộn nhịp trở lại.
Giá thịt lợn trên cả nước tăng từ 5 đến 10.000 đồng một kg, dao động trong khoảng 44.000 đồng một kg đến 52.000 đồng một kg.
Khảo sát tại chợ Nam Dư, quận Hoàng Mai, Hà Nội, nếu giá thịt lợn tại thời điểm dịch bệnh dao động khoảng 43.000 đồng một kg.
Thì hiện tại giá thịt lợn đang dao động từ 49.000 đến 53.000 đồng một kg tùy loại.
Cái lúc dịch thì có chậm lắm và hàng nó xuống thấp.
Thế nhưng mà sau đây độ khoảng tầm 2 tuần ấy thì là hàng nó đã trở lại bình thường.
Ngày thì buổi sáng là tôi bán một con và buổi chiều là một con.
Cái sức cái lượng mua của cái người dân lao động ở đây thì nó cũng trở lại bình thường.
Đồng thời, sức tiêu thụ của các sản phẩm từ lợn của nước ta cũng tăng trở lại.
Do người dân đã bớt e ngại sử dụng thịt lợn trong bữa ăn nhiều hơn.
Đặc biệt là tại ba tỉnh thành đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Tôi cũng được biết là nhà nước kiểm soát dịch bệnh này không lây qua người.
Nên là tôi biết là thịt lợn rất là tốt.
Nên là tôi vẫn ăn thịt lợn thường xuyên hàng ngày.
Từ lúc dịch cho đến bây giờ nhà tôi vẫn ăn bình thường.
Nhà tôi thì vẫn cứ ăn thịt bình thường.
Mà thịt thì nó phải có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mà nó phải có kiểm dịch cẩn thận.
Và bây giờ cái dịch nó đã tan rồi, không việc gì cả.
Người dân cứ phải ăn bình thường.
Về tình hình hiện nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
khuyến cáo người dân ăn bình thường
Yên tâm ăn thịt lợn vì đây là thực phẩm quan trọng.
Món ẩm thực truyền thống của người dân Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu các địa phương phòng chống dịch.
Phải vừa bảo đảm để tiêu thụ thịt lợn diễn ra bình thường.
Vừa thúc đẩy hoạt động chăn nuôi phát triển ổn định.